Phía các cầu thủ U23 Thái Lan, huy chương vàng dĩ nhiên cũng đang là mục tiêu của đội tuyển này. Theo thông tin từ U23 Thái Lan, đội U23 nước này tiếp tục được hứa thưởng khủng nếu đánh bại U23 Việt Nam tại chung kết. Còn nhớ trong trận ra quân SEA Games 31, U23 Thái Lan đã nhận thất bại.
Thắng 1-2 trước U23 Malaysia. Ngay sau trận đấu, nữ trưởng đoàn bóng đá Thái Lan Nuan Phan Lam Sam đã tuyên bố sẽ thưởng nóng 5 triệu baht.
Tương đương 3,3 tỷ đồng cho toàn đội nếu giành tấm huy chương vàng SEA Games 31.
Cũng kể từ đó, thầy trò huấn luyện viên Polking đã thắng liền một mạch 4 trận.
ghi được 12 bàn và hiện đang có mặt ở chung kết.
Ngay trước cuộc đọ sức với U23 Việt Nam, vị nữ trưởng đoàn bóng đá Thái Lan.
Lại tiếp tục dùng doping tiền để khích lệ các cầu thủ như cách đã từng làm ở vòng bảng.
Cụ thể, Madam Pang thông báo, Bộ trưởng Bộ Du lịch và Thể thao Thái Lan.
Pitfat Ratchakitprakarn hứa thưởng 1 triệu bạc, hơn 760 triệu đồng nếu voi chiến lên ngôi tại SEA Games 31.
Vị nữ tỷ phú này nói, tôi xin cảm ơn tất cả mọi sự ủng hộ của người hâm mộ Thái Lan.
Tôi đã có cuộc nói chuyện với Bộ trưởng Pitfat Ratchakitprakarn và ông ấy cho biết cũng rất thích U23 Thái Lan.
Thế nên, ông Pitfat Ratchakitprakarn.
Hứa sẽ thưởng cho toàn đội 1 triệu bạc nếu họ giành được huy chương vàng.
Đặc biệt, Bộ Du lịch và Thể thao Thái Lan cũng hứa thưởng 300.000 bạc cho mỗi tuyển thủ nếu như lên ngôi ở SEA Games 31.
Trong trường hợp về nhì, mỗi thành viên nhận được 150.000 bạt.
Như vậy, nếu giành huy chương vàng tại Đại hội Thể thao Đông Nam Á.
Tuyển thủ của U23 Thái Lan sẽ được nhận 6 triệu bạc, tương đương 4.

Tiền cao nhất mà đội bóng trẻ của xứ Chùa Vàng có thể nhận được sau khi vô địch SEA Games 31 là 12 triệu bạc, hơn 8 tỷ đồng.
Trong khi đó, U23 Việt Nam cũng mới được VFF thưởng nóng 1 tỷ đồng sau trận thắng vất vả 1-0 trước U23 Malaysia ở bán kết.
Có thể thấy sức nóng của trận đấu nảy lửa này đang được đẩy lên hơn lúc nào hết.
Hy vọng cuộc đọ sức giữa U23 Việt Nam và U23 Thái Lan diễn ra vào lúc 19 h ngày 22 tháng 5 trên sân Mỹ Đình.
Sẽ mang đến những màn trình diễn mãn nhãn cho người hâm mộ bóng đá. Thưa quý vị, không khí trước thềm trận chung kết SEA Games 31 giữa U23 Việt Nam và U23 Thái Lan đang nóng hơn bao giờ hết.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của bạn nhé
Bên cạnh hàng công kém hiệu quả, huấn luyện viên Park Hang-seo còn đau đầu với một bài toán khó khác.
Trước trận đại chiến giữa U23 Việt Nam và U23 Thái Lan.
Cụ thể, hậu vệ Lê Văn Xuân nhiều khả năng đứt dây chằng và bỏ lỡ cả trận chung kết SEA Games 31.
Lẫn vòng chung kết U23 châu Á hai nghìn.
Tiền vệ Lý Công Hoàng Anh cũng phải rời sân sớm do gặp vấn đề ở cơ đùi.
Theo huấn luyện viên Hoàng Văn Phúc, U23 Việt Nam có nhiều người có thể thay thế được Hoàng Anh. Tuy nhiên.
Với vị trí của Lê Văn Sơn thì khác.
Cựu huấn luyện viên đội tuyển Việt Nam chia sẻ, vị trí của Lý Công Hoàng Anh thì công đến.
Hai Long, Trọng Long, Quang Nho đều có thể vào thay thế, nhưng chỗ của Văn Xuân bên cánh trái thực sự là một vấn đề.
U23 Thái Lan tấn công hai cánh khá đều với sự xuất hiện của Ekanit Panya số 7 và Benjamin Davis số 17.
U23 Việt Nam có những cầu thủ đá cánh được như Tuấn Tài, Văn Đô.
Khi cần, Trọng Long, Công Đến, Quang Nho cũng có thể đá cánh như thử nghiệm của huấn luyện viên Park Hang-seo suốt thời gian qua.
Nhưng nói gì thì nói, có Văn Xuân chắc chắn huấn luyện viên Park Hang-seo vẫn yên tâm hơn.
Lê Văn Xuân là hậu vệ cánh toàn diện nhất của U23 Việt Nam ở SEA Games 31 lần này.
Không chỉ phòng ngự tốt và có thể chơi được ở cả hai hành lang cánh, cầu thủ được mệnh danh là Đoàn Văn Hậu mới.
Còn có khả năng tấn công vô cùng ấn tượng với hai đường kiến tạo cho đồng đội lập công.
vị trí của lê văn xuân thì khác
Văn Xuân chắc chắn sẽ ảnh hưởng rất lớn đến khả năng phòng ngự ở biên trái của U23 Việt Nam.
Tính đến trước trận chung kết, thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo vẫn đang giữ sạch lưới.
Và trở thành đội U23 đầu tiên thiết lập được thành tích này ở các kỳ SEA Games.
Nếu tiếp tục giữ sạch lưới trước Thái Lan ở trận chung kết.
U23 Việt Nam sẽ thiết lập thêm một kỷ lục vô tiền khoáng hậu khác ở SEA Games.
Trước đó, U23 Việt Nam cũng vô địch giải U23 Đông Nam Á 2022 mà không thủng lưới một bàn nào.
Thậm chí thầy trò huấn luyện viên Đinh Thế Nam còn có thành tích toàn thắng.
Trong đó có hai trận thắng trước U23 Thái Lan với cùng tỷ số 1-0.
Đội tuyển U23 Việt Nam vừa vượt qua vòng bảng ở vị trí nhất bảng A.
Tuy nhiên vẫn còn đó rất nhiều vấn đề làm thầy Park và người hâm mộ lo lắng.
Và điều đó được thể hiện qua trận bán kết với U23 Malaysia.
U23 Việt Nam đã hết sức khó khăn để vượt qua.
Không cần phải nói quá nhiều, chúng ta đều hiểu tính chất của trận đấu bán kết.
Vì trên hành trình bảo vệ ngôi vương trên quê nhà.
Thì đây là điều bắt buộc phải vượt qua.
Nên ban huấn luyện đội tuyển U23 Việt Nam đã chuẩn bị rất kỹ lưỡng.
Trong cuộc họp báo trước trận đấu.
Khi được hỏi về khả năng giải quyết trận đấu trong 90 phút.
Huấn luyện viên Park Hang-seo chia sẻ.
Tất nhiên, để nói nếu thắng trong 90 phút thì tốt quá, tôi cũng mong muốn thế.
Nhưng bóng đá không ai nói trước được điều gì.
Malaysia thường chơi 3-4-3 với hai trung vệ lệch cánh.
Nếu có khoảng trống sẽ lên tham gia tấn công.
Đội bật nhảy thẳng lên trung lộ rất nguy hiểm.
Tôi cũng đang nghiên cứu cách đối phó, cầu thủ của chúng tôi đang hồi phục tốt.
Chúng tôi chuẩn bị sẵn sàng cho trận đấu.
Bên kia chiến tuyến là đội tuyển U23 Malaysia.
Họ bước vào trận bán kết với vị trí nhì bảng B.
Nhưng chính họ đã đả bại người Thái trong trận ra quân.
Điều đó cho thấy họ không phải là đối thủ dễ chơi.
Trong trận đấu bán kết môn bóng đá SEA Games 31.
Phút thi đấu thật vất vả và bào mòn thể lực của các cầu thủ.
Để giành được chiến thắng, những chàng trai áo đỏ đã phải đánh đổi.
Nhìn hình ảnh Văn Xuân nằm trên cáng rời sân, không ai là không lo lắng.
Trong khoảng thời gian thi đấu chính thức, U23 Việt Nam đã tạo ra được nhiều tình huống nguy hiểm.
Đặc biệt là pha bỏ lỡ phút thứ 27 của Tiến Linh.
Malaysia đã quá hiểu đội tuyển của chúng ta.
Nên họ nhập cuộc với chiến thuật phòng thủ cùng lối chơi rất rác, không ngại phạm lỗi.
Lối chơi của U23 Malaysia có sự kỷ luật cao và điều đó làm khó cho U23 Việt Nam.
Với 90 phút bất phân thắng bại, hai đội đưa nhau vào hai hiệp phụ.
Với việc thời tiết nóng cùng cường độ thi đấu dày.
Nên trong 30 phút đá hiệp phụ, cầu thủ của cả hai đội gặp nhiều vấn đề về thể lực.
Tuy nhiên, với cách thay người phù hợp.
Huấn luyện viên Park đã cho thấy các mảnh ghép ông lựa chọn đều được tính toán kỹ.
Với hàng thủ là điểm tựa và một chút tâm linh.
Chính Tiến Linh đã không phụ lòng huấn luyện viên Park Hang-seo bằng pha đánh đầu dũng mãnh ở phút thứ 100.
Bàn thắng này khiến sân vận động Việt Trì như nổ tung.
Tiến Linh cũng như các cầu thủ đã đập tan đi những chỉ trích.
Tâm lý như được dỡ bỏ.
Và ăn mừng cuồng nhiệt bất chấp nhận thẻ vàng của Tiến Linh cho thấy những ngày qua anh bị áp lực ra sao.
Trong hành trình SEA Games 31 này, Tiến Linh đã khá vô duyên trong khâu ghi bàn.
Trận đấu mở màn với U23 Indonesia cũng phải sang đến hiệp 2.
Anh mới ghi được bàn thắng mở tỷ số, cởi bỏ áp lực cho toàn đội.
Với kỳ vọng từ huấn luyện viên trưởng và người hâm mộ.
Thì đây là chưa đủ với sân sút chủ lực của đội tuyển Việt Nam.
Trong trận đấu này.
Với bao pha bỏ lỡ đáng tiếc nếu không ghi được bàn thắng và điều tệ hại nhất xảy ra.
Anh có thể bị coi là tội đồ.
Một bàn thắng duy nhất vào những phút cuối.
Thế là quá đủ để đưa U23 Việt Nam vào trận chung kết, bảo vệ tấm huy chương vàng môn bóng đá nam.
Và quan trọng hơn, bàn thắng giúp Tiến Linh rũ bỏ áp lực để tự tin bước vào trận đánh cuối cùng.
Hy vọng Tiến Linh sẽ bùng nổ trong trận đấu quan trọng nhất giải đấu.